Vào đêm qua, rạng sáng ngày hôm nay, liên tiếp hai vụ hỏa hoạn đã xảy ra trên địa bàn tp Hcm.
Khiến một người tử vong, một người bị thương, bốn người được lực lượng chữa cháy giải cứu an toàn.
Trong đó vụ hỏa hoạn xảy ra vào lúc 3 giờ 38 phút sáng ngày hôm nay tại tầng 2 của căn nhà 4 tầng.
Được chủ hộ kết hợp cho thuê phòng trọ.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp Hcm đã điều 3 xe cùng 20 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Tuy nhiên, thời điểm lực lượng chức năng có mặt thì đám cháy đã được người dân dập tắt.
Vụ hỏa hoạn khiến một cô gái tử vong, còn thanh niên bị thương.
Thông tin ban đầu, nguyên nhân sơ bộ vụ hỏa hoạn được xác định là do tự thiêu.
Tiếp đó vào khoảng 5 giờ sáng tại căn nhà 4 tầng nằm trên đường Cao Thắng, phường 2.
Quận 3 tp hcm cũng đã xảy ra cháy.
Bốn người mắc kẹt đã may mắn được cảnh sát tiếp cận kịp thời và đưa ra ngoài an toàn.
Đám cháy được khống chế không để cháy lan sang nhà dân xung quanh.
Và hiện nguyên nhân vụ hỏa hoạn đang được làm rõ.